Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 34 độ. Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong đêm nay và ngày mai tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn mưa rông cần phải đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, mây thay đổi, có mưa rào rải rác và có nơi có rông về chiều và tối.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.